theo kết quả giám định sơ bộ của cục kỹ thuật hình sự bộ công an thuốc nổ gây ra vụ nổ cũng là loại thường sử dụng để chế tạo bom mềm
Theo kết quả giám định sơ bộ của Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, thuốc nổ gây ra vụ nổ cũng là loại thường sử dụng để chế tạo bom mìn.